Nằm trong lòng đô thị cổ Hội An, nhà thờ tộc Nguyễn Tường không chỉ là nơi thờ tự của một dòng họ.
Mà nơi đây còn được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật và là một địa điểm tham quan hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.
Trong những ngày Tết Nguyên đán Kỷ Hợi đang tới gần, đến thăm di tích nhà thờ tộc Nguyễn Tường có những vị khách thật đặc biệt.
Trở về sau nhiều năm sinh sống ở nước ngoài, ông Nguyễn Tường Việt, con trai cả của nhà văn Nhất Linh Nguyễn Tường Tam.
Cùng các con cháu không khỏi xúc động khi được chứng kiến sự đổi thay của quê hương và những di sản tinh thần mà cha ông để lại.
Hôm nay tôi về đây để rất là cảm động được nhìn thấy cái phong cảnh, được có nhìn thấy cái tủ sách của bố tôi và gia đình Nguyễn Tường.
Rất là hãnh diện là bây giờ thành phố Hội An đã bắt đầu để ý đến và cho khách đến tham quan.
Tôi cảm thấy rất vui và xúc động khi được trở về quê hương và nhìn thấy tủ sách của ông nội tại nhà thờ tộc.
Tôi đã theo cha về Hội An cách đây nhiều năm và tôi thấy nơi đây thay đổi rất nhiều nhưng vẫn giữ được những nét truyền thống quý báu.
Nhà thờ dòng họ Nguyễn Tường bên cạnh chức năng chính là thờ phụng tổ tiên trong gia đình, còn là một điểm đến quan trọng trong số 1.360 di tích ở Hội An.
Được khởi dựng năm 1806 bởi cụ Nguyễn Tường Vân.
Đến nay, nhà thờ đã trải qua hai lần tu bổ, tuy nhiên vẫn giữ được dáng dấp và cấu trúc của một ngôi nhà cổ điển hình ở Hội An.
Ngày nay, đến thăm nhà thờ tộc Nguyễn Tường tại phố cổ Hội An, trong không gian xưa cũ, trang nghiêm của ngôi nhà.
Ngoài các văn bản chữ Hán Nôm, chiếu chỉ, sắc phong của vua, chúng ta dễ dàng tìm thấy một đời sống văn chương phong phú của hậu duệ đời thứ 9 tộc Nguyễn Tường, những hồn bướm mơ tiên, những gió đầu mùa, nửa chừng xuân.

Tám, nhà thờ tộc Nguyễn Tường được xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa.
Và kiến trúc nghệ thuật cấp tỉnh. Năm 2013, chính thức trở thành điểm đến tham quan di tích của phố cổ Hội An.
Có thể nói đây chính là di sản quý nằm trong lòng di sản Hội An.